Số liệu của Hải quan tp Hồ Chí Minh cho biết trong 2 tháng đầu năm, kim ngạch nhập khẩu của thành phố giảm đáng kể, dẫn đến số thu của cơ quan này cũng giảm hơn 1.600 tỷ đồng so với cùng kỳ năm 2000.
Đáng chú ý, có 12 nhóm hàng nhập khẩu giảm so với cùng kỳ năm 2019, giảm nhiều nhất là nhóm hàng nguyên nhiên vật liệu.
Trong đó nhập khẩu vải các loại giảm 24,1%, kim ngạch chỉ còn 245,4 triệu đô la Mỹ.
Nhập khẩu chất dẻo nguyên liệu cũng chỉ đạt 208,7 triệu đô la Mỹ, giảm 33,3%.
Nhóm sắt thép giảm 23,6%, hàng dược phẩm giảm 42,8%, nhóm hàng tiêu dùng giảm 27,5%, nhóm hàng hóa khác đạt 537,4 triệu đô la Mỹ, giảm 2,4.
Cục Hải quan tp hcm cho biết, kim ngạch xuất nhập khẩu giảm dẫn đến số thu nộp ngân sách.
Của cục 2 tháng.
Năm cũng giảm theo, chỉ đạt 15.630 tỷ đồng, đạt 13,6% dự toán pháp lệnh và đạt 12,9% chỉ tiêu phấn đấu.
Giảm 9,6 so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Lượng hàng hóa nhập khẩu giảm vì dịch Covid-19 khiến cho thu ngân sách tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 28 tỷ đồng mỗi ngày trong 2 tháng đầu năm.